Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Minh Tuấn, 43 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tuấn và vợ 40 tuổi sống tại phường Long Bình.
Vào ngày 13 tháng 12 năm 2022, do ghen tức khi nghe thấy vợ đi với người đàn ông khác.
Nên Tuấn lấy một chai 500 ml chứa xăng rồi đi tìm chị vợ.
Gặp nhau giữa hai người xảy ra tranh cãi, Tuấn đã dùng xăng đổ vào người vợ và bật lửa đốt.
Hậu quả người vợ bị thương tích 79%. Hội đồng xét xử xác định hành vi của Tuấn đã phạm tội giết người.